Lực lượng cứu nạn hàng hải vừa ứng cứu thành công một ngư dân nguy kịch sau khi lênh đênh 28 tiếng trên vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân này là Hoàng Minh Nhân, 26 tuổi, ngụ tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Khi đã được tàu cứu nạn SA 412 đưa về đến Đà Nẵng an toàn và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Trung tâm cấp cứu thành phố Đà Nẵng đã chuyển nạn nhân vào bệnh viện địa phương để điều trị.
Trước đó vào lúc 7 giờ ngày 4 tháng 3, khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân Nhơn thuộc tàu QNA 94916 TS đã bị lật thuyền thúng, rơi xuống biển mất tích.
Đến 11 giờ ngày 5 tháng 3, lực lượng cứu nạn đã tìm thấy anh Nhơn và đưa lên tàu chăm sóc.
Trong tình trạng sức khỏe suy yếu, anh Nhơn đã trôi giạt 28 tiếng đồng hồ trên biển dưới thời tiết lạnh.